Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin liên quan đến băng nhóm đòi nợ hàng nghìn tỷ đồng.
Vào sáng nay, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng.
Đồng thời tiếp tục tạm giữ hình sự khẩn cấp 10 đối tượng.
Củng cố chứng cứ, khai thác thông tin, truy bắt các đối tượng trong ổ nhóm tội phạm.
Núp bóng công ty tư vấn luật, thực hiện hành vi đe dọa khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Qua công tác tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm về hành vi đe dọa khủng bố bằng nhiều phương thức.
Như đe dọa giết vợ con, người thân, thậm chí đem quan tài, bình ga để khủng bố.
Buộc các bị hại phải trả nợ xảy ra ở tỉnh Tiền Giang và nhiều địa phương trên cả nước.
Công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành khám xét khẩn cấp trụ sở công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Nằm trên đường Lê Văn Huân, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Tại hiện trường, công an thu giữ 233 CPU máy tính, trên 300 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động khủng bố, cưỡng đoạt tài sản, triệu tập làm việc 133 đối tượng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận công ty này do Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng lập cầm đầu.
Các đối tượng đều không có văn bằng chuyên ngành luật mà thuê một người đứng tên đăng ký pháp nhân công ty.
Trung bình mỗi tháng, công ty nhận từ các ngân hàng, công ty tài chính.
Đến 241 hợp đồng vay tiền của các khách hàng chưa trả được.
Để cho nhân viên công ty đòi nợ bằng hình thức đe dọa khủng bố.
Với hoa hồng từ 25 đến 35% tổng số tiền thu được.
Cơ quan công an kêu gọi các bị hại, nạn nhân của ổ nhóm tội phạm trên.
Cung cấp thông tin cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Theo số điện thoại 693 599 511 hoặc liên hệ cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.
Và vào ngày 21 tháng 2 vừa qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen Công an tỉnh Tiền Giang.
Và các cục nghiệp vụ Bộ Công an về thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá chuyên án.
Lợi dụng danh nghĩa công ty luật pháp Việt để hoạt động đòi nợ thuê cho các ngân hàng, công ty tài chính.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để đưa số lượng lớn thuốc điều trị biệt dược từ bên ngoài vào tư vấn kê đơn bán cho bệnh nhân.
Trần Kim Thúy, trú tại thành phố Thái Bình, giám đốc Bệnh viện Gia Liễu tỉnh Thái Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này khởi tố bắt tạm giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra xác định từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Lợi dụng việc là giám đốc bệnh viện, bà Thúy đã chỉ đạo và trực tiếp thực hiện việc nhập nhiều loại thuốc về bán tại hai nhà thuốc của bệnh viện.
Mà không tuân thủ theo các quy định của nhà nước và ngành y tế.
Số thuốc nhập về bà Thúy giao cho thủ kho và nhân viên khác nhận.
Sau đó chuyển cho hai nhà thuốc bán, thu tiền, yêu cầu các nhân viên định kỳ hàng tháng làm bảng thống kê số thuốc bán ra và số tiền thu được rồi chuyển cho bà Thúy.
Bà Thúy cũng không hạch toán đầy đủ số tiền mua bán thuốc này vào sổ sách kế toán của bệnh viện.
Việc làm của bà Thúy có động cơ, mục đích vụ lợi, đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn nhưng lại đánh nhầm đối thủ.
Khiến hai người bị thương và một xe ô tô bị đập phá.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Võ Minh Điền, trú tại quận Bình Tân, là chủ của kênh YouTube Điền Đô Cổ để xử lý theo hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 17 tháng 2, Công an quận Bình Tân nhận tin báo về việc hai nhóm người xảy ra ẩu đả.
Tại địa bàn phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn.
Hai nhóm youtuber, trong đó có Võ Minh Điền.
Ngay trong đêm, công an quận Bình Tân đã đưa YouTuber Võ Minh Điền.
Cùng những người có liên quan về trụ sở để lấy lời khai, làm rõ hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng để làm rõ nguyên nhân vụ ẩu đả xảy ra tại đầu cầu Kỳ Cùng, thành phố Lạng Sơn.
Vào đêm ngày 20 tháng 2, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã triệu tập một nhóm thanh thiếu niên.
Vào ngày 20 tháng 2, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh xô xát.
Đánh nhau giữa một nhóm thanh thiếu niên khoảng hơn 10 người với một người đàn ông chở theo con nhỏ.
Hai bên sử dụng hung khí lao vào ẩu đả tại đầu cầu Kỳ Cùng.
Phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn khiến hiện trường hỗn loạn.
Đến tối ngày 21 tháng 2, lực lượng công an đã xác minh triệu tập các đối tượng đến trụ sở để làm rõ.
Bước đầu xác định nguyên nhân là do Bàn Thanh Tùng, trú tại thành phố Lạng Sơn say rượu.
Không làm chủ được bản thân nên xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên độ tuổi từ 15 đến 18.
Trú tại các huyện Cao Lộc, Văn.
Lãng, Chi Lăng và thành phố Lạng Sơn.
Hai bên cầm gậy kim loại đánh nhau khiến Bàn Thanh Tùng bị thương tích ở sườn trái, mặt và cẳng tay.
Trong khi đó, Công an thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh cũng đã ra quyết định khởi tố bị can 8 đối tượng vì hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo hồ sơ vụ án, trước đó các đối tượng mang theo dao phóng lợn, kiếm, điều khiển xe mô tô lạng lách đánh võng, rú ga.
Dọc các tuyến đường thuộc phường Đình Bảng.
Đông Ngàn, Đồng Kỵ, Phú Khê.
Khi đi qua công viên Nguyễn Văn Cử, phường Phú Khê.
Các đối tượng đã đuổi đánh một số thanh niên gây mất trật tự công cộng.
Hiện công an thành phố Tử Sơn đang củng cố hồ sơ tài liệu để tiếp tục xử lý các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm với người khác tại nơi làm việc.
Phan Trọng Hùng, trú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã cầm theo dao.
Đâm chết người. Hiện đối tượng đã bị tạm giữ hình sự.
Nạn nhân trong vụ án là anh Hồ Văn Minh, cùng chú tại huyện Chư Mờ Ga.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 21 tháng 2, Hùng phát hiện vợ mình và anh Minh đang ở cây xăng.
Nam Tây Nguyên là nơi làm việc của vợ.
Trong quá trình nói chuyện giữa Hùng và anh Minh xảy ra xô xát.
Quá bực tức vì ghen tuông và bị anh Minh đánh.
Hùng đã rút dao chuẩn bị sẵn đâm liên tiếp vào vùng ngực và bụng của anh Minh.
Khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Hai tháng 2, sau khi nghe tin nạn nhân tử vong, Hùng đã đến công an xã để đầu thú.
Một bé trai 2 tuổi đã không thức giấc sau khi ngủ trưa ở trường mầm non.
Khi cô giáo kiểm tra phát hiện bất thường nên đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhưng các y bác sĩ xác định bệnh nhi đã tử vong.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã vào cuộc xác minh điều tra vụ việc.
Cụ thể vào ngày 22 tháng 2, sau khi hết giờ ngủ trưa.
Bà ngoại của bé trai xem camera.
Thấy những đứa trẻ trong lớp dậy chơi nhưng cháu mình không thức.
Nghi ngờ có chuyện, người bà tới trường thì phát hiện cháu đã được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Tại bệnh viện, các bác sĩ khẳng định bé trai đã tử vong trước đó.
Được biết bé trai được phụ huynh gửi ở trường mầm non Bé Ngoan từ sau Tết.
Ít hôm trước bé bị viêm họng, được bác sĩ kiểm tra và cho thuốc uống.
Nên gia đình nhờ cô giáo cho bé uống giúp trong thời gian ở trường.
Hiện công tác điều tra làm rõ nguyên nhân vẫn đang được tiến hành.
Gọi điện thông báo trúng thưởng tiền mặt và tài sản có giá trị lớn.
Nhưng mục đích là để chiếm đoạt tài sản.
Một nhóm đối tượng vừa bị công an huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Hoàng Long, Dương Viết Lãm, Lê Văn Toàn, Nguyễn Văn Anh và Hoàng Anh Tuấn.
Đều trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhóm đối tượng này đã lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của nhiều người.
Sau khi gọi điện thoại thông báo trúng thưởng, các đối tượng đã yêu cầu bị hại đóng tiền cọc để có thể được nhận thưởng.
Mặc dù hình thức lừa đảo này không mới, nhưng với kịch bản tinh vi, các đối tượng đã dễ dàng chiếm đoạt được tài sản của nạn nhân.
Trong thời gian từ đầu năm đến cuối năm 2022, nhóm đối tượng này đã chiếm đoạt của nhiều nạn nhân hơn 1 tỷ đồng.
Thời gian vừa qua, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội liên tiếp triệt phá nhiều ổ nhóm trộm cắp tài sản.
Điều đáng nói là trong các vụ việc này, các đối tượng đã nhắm tới.
Những siêu thị điện máy hay là cửa hàng bán điện thoại để thực hiện hành vi.
Bởi tài sản ở đây thì đều nhỏ gọn nhưng giá trị lớn, rất dễ để tiêu thụ.
Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Đây là những gì mà camera ghi lại được hình ảnh các đối tượng đột nhập trộm cắp.
Tại các cửa hàng siêu thị điện máy trên địa bàn Đông Anh, Mê Linh, Thanh Trì.
Qua công tác điều tra, năm đối tượng gồm Kiều Quang Hiếu, Nguyễn Tiến Mạnh, Thiếu Quang Hưng, Lê Hữu Cường, Nguyễn Đình Hiệu.
Đã bị công an huyện Đông Anh bắt giữ.
Bọn em quen nhau trên hội Facebook và có rủ nhau, hẹn nhau.
Và rủ nhau đi đột nhập vào các siêu thị.
Bọn em trong quá trình thực hiện hành vi trộm cắp đấy.
Bọn em đã xem xét và những các cái địa điểm sơ hở.
Và cũng đã lựa chọn được những các địa điểm đấy.
Sau đó thì bọn em phân công nhau là cùng mỗi người một việc.
Giả sử như là như em thì em sẽ.
Tìm đường để đột nhập vào.
Và sau đó thì.
Bọn em là phân công nhau vào trong và cạy két ạ.
Rồi lấy số tiền mặt ở trong.
Và ở Đông Anh đây thì bọn em có lấy 41 cái điện thoại.
Sau khi lấy 41 cái điện thoại thì bọn em có tiêu thụ bán cho những các cửa hàng điện thoại.
Cũng là lấy trộm điện thoại.
Nhưng đối tượng Phạm Tiến Vũ trong vụ án trộm cắp tài sản tại cửa hàng FPT Shop.
Trên địa bàn Hải Bối, Đông Anh.
Manh động, táo tợn hơn.
Do đầu tư tiền Bitcoin thua lỗ.
Nên Vũ đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Quan sát cửa hàng FPT không có bảo vệ.
Đối tượng đã dùng xà cậy, cậy cửa quấn.
Và đột nhập vào cửa hàng.
Lấy đi 42 chiếc điện thoại nhãn hiệu iPhone 14.
Định giá tài sản trong tố tụng hình sự.
Ước lượng số iPhone mất trộm hơn 1,2 tỷ đồng.
Trường hợp này là tội phạm đã có nghiên cứu về cửa hàng.
Và thứ hai là họ đã biết được là.
tình trạng của tội phạm đã có nghiên cứu về cửa hàng
Là cất hàng hóa của bên mình là như thế nào.
Điều này thì gây ra thiệt hại rất là lớn cho công ty.
Để về đánh giá về cái bảo vệ an toàn an ninh cho cửa hàng.
Thì chúng ta cần phải tập trung cảnh giác.
Và thứ hai là nên có các cái lớp bảo mật cao hơn.
Ví dụ như có thể khóa thành hai ba lớp.
Để tránh cho tội phạm lợi dụng và đột nhập.
Qua cái vụ trộm này thì tôi thấy thế này.
Tức là trách nhiệm của công an là rất cao.
Và tìm ra được thủ phạm rất nhanh.
Dân nhân dân ở vùng quanh vùng đây người ta rất yên tâm.
Của lực lượng công an nhân dân.
Đấy, và như vậy là qua sự việc này.
Thì đề nghị công an là phổ biến cho nhân dân biết được.
Cái mánh khóe của cái bọn trộm.
Ăn cắp và đột nhập vào các cửa hàng.
Không riêng gì điện thoại mà tất cả các lĩnh vực khác.
Các đối tượng thì đều có sự là chuẩn bị.
Về mặt công cụ.
Cũng như là về chọn các cái địa điểm.
Thì các đối tượng thường chọn các địa điểm.
Đối với các cửa hàng mà mua bán điện thoại.
Thì thứ nhất là các cái tài sản đấy nhỏ gọn.
Và dễ tiêu thụ.
Không cần phải là về chứng minh về nguồn gốc xuất xứ.
Còn một số các cái cửa hàng còn có để tiền mặt.
Là sau khi bán hàng xong để tiền mặt ở trong cửa hàng.
Do vậy là các đối tượng cũng sẽ dễ là đột nhập vào trong.
Và cậy phá kết sắt lấy tiền.
Công tác bảo vệ vào ban đêm.
Thì hầu như là không có.
Bảo vệ trông coi.
Mà chỉ dựa vào các cái việc là khóa cửa để đấy.
Theo nhận định của cơ quan công an.
Hoạt động của các đối tượng trộm cắp thời gian tới.
Còn diễn biến phức tạp.
Ngoài công tác phòng ngừa, đấu tranh của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần chủ động bảo vệ tài sản của chính mình.
Bản tin 113 online trưa nay đến đây là hết.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục.
với tiềm mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm
Với những thông tin hữu ích về.